Nhân dịp kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng thời hướng tới kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Hiến máu 14 tháng 6 tại Hà Nội.
Ngày hội vì cộng đồng với chủ đề Giọt máu hồng ươm mầm sự sống đã được tổ chức.
Chương trình nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2019 của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng các đơn vị nhằm chung tay giúp đỡ những bệnh nhân nghèo, những gia đình con em có hoàn cảnh khó khăn.
Trong năm 2019. Tổ chức triển khai thực hiện các hoạt động nhân đạo thường xuyên và liên tục có thể nói là những chương trình ý nghĩa, thể hiện sự chung tay, góp sức vì cộng đồng của xã hội, góp phần thúc đẩy phát triển bền vững phong trào hiến máu tình nguyện và các hoạt động nhân đạo trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.